Và như thường lệ sẽ là một số thông tin về thời tiết đáng chú ý.
Vâng thưa quý vị, cơn mưa rông chiều qua tại thủ đô Hà Nội đã làm tiết trời dịu mát hơn rất nhiều.
Và ngày hôm nay thì nhiệt độ cũng sẽ chỉ trong khoảng là từ 30 tới 32 độ C.
Và trong sáng nay thì khả năng cao vẫn xảy ra mưa tại miền Bắc.
Lượng mưa phổ biến từ 20 bốn mươi mm.
Trong cơn rông cần đề phòng sấm sét, gió giật mạnh nguy hiểm.
Vâng ạ, đó là thời tiết tại miền Bắc.
vậy còn tại miền trung thì ngày hôm nay sẽ như thế nào hả chị phương
Dạ vâng, tại miền Trung ngày hôm nay thì nhiệt độ cũng giảm mạnh.
Nắng nóng thì dịu dần.
Do ngày hôm qua miền Trung có nhiều mây và mưa rào.
Chấm dứt nắng nóng, mưa rông chút xuống làm giảm nguy cơ cháy rừng.
Dự báo ngày hôm nay vẫn có nguy cơ xảy ra mưa to vào chiều và tối nay.
Tập trung tại Hà Tĩnh, Quảng Ngãi.
Quý vị cần đề phòng sấm sét, tố lốc trong cơn rông.
Vâng, và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin thời tiết đáng chú ý.
Trong phần sau của chương trình.